Thưa quý vị, di chuyển từ các ngõ nhỏ ra đường lớn hơn, buộc các lái xe phải giảm tốc độ để tránh xung đột với dòng phương tiện ngoài đường.
Thế nhưng thực tế thì những lỗi rất cơ bản này vẫn thường được bỏ qua và thực tế đã xảy ra rất nhiều vụ tai nạn thương tâm vì hành vi chủ quan này.
Lắp camera trên xe kinh doanh vận tải theo lộ trình của Nghị định 10/2020 về kinh doanh và điều kiện kinh doanh vận tải. Thế nhưng, theo thống kê mới nhất của cơ quan này, cho đến ngày 11 tháng 11 mới chỉ có hơn 25.000 trên tổng số hơn 200.000 phương tiện kinh doanh vận tải đã lắp đặt camera, đạt tỷ lệ hơn 12%.
Những lý do được đưa ra vào thời điểm này vẫn giống như hồi cuối tháng 6 vừa qua, trước khi hạn xử phạt được lùi lại thêm 5 tháng nữa là đến đầu tháng 1 năm 2022. Xin cơ quan quản lý nhà nước.
trong thời gian mới nhất của cơ quan này cho đến ngày mười một tháng mười một mới chỉ có hơn hai mươi năm trên tổng số hơn hai trăm linh phương tiện kinh doanh vận tải đã lắp đặt camera đạt tỷ lệ hơn mười hai
Những lý do chủ yếu của các doanh nghiệp vận tải đưa ra đó là.
Chi phí lớn là gánh nặng cho doanh nghiệp khi tình hình kinh doanh đang gặp nhiều khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh. Hai.
Chưa có quy chuẩn thống nhất về một số nội dung như quy cách lắp đặt, chất lượng camera, dữ liệu truyền tải, v.v.
Chưa hình thành được trung tâm tích hợp lưu trữ dữ liệu, các doanh nghiệp chủ yếu tự lưu trữ theo nhu cầu của đơn vị.

Theo lộ trình hiện tại, nếu xe kinh doanh vận tải sau 31 tháng 12 năm nay vẫn chưa lắp đặt camera giám sát trên phương tiện sẽ bị chặn đăng kiểm.
Bên cạnh đó, khi lưu thông trên các tuyến, nếu các xe này bị lực lượng chức năng kiểm tra, mức phạt sẽ là từ 1 đến 2 triệu đối với lái xe.
Từ 5 đến 6 triệu đồng đối với cá nhân và từ 10 đến 12 triệu đồng đối với tổ chức không lắp đặt camera theo quy định.